Ty do chồng làm giám đốc, thu 1 triệu đồng trên một người. Trước đó vào khoảng 23 giờ 50 phút ngày 10 tháng 9, tổ công tác trực chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực Cống Chèm, phường Liên Mạc, Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã phát hiện một xe ô tô đang dừng đỗ chở khách.
Qua kiểm tra, lái xe xuất trình 5 giấy đi đường có nhiều biểu hiện nghi vấn làm giả, nên tổ công tác đã yêu cầu tài xế và 5 vị khách trên xe về trụ sở của cơ quan công an để làm rõ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận là lao động tự do, quê quán ở Nghệ An.
Do Hà Nội và nhiều địa phương thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19 theo quy định chỉ thị 16 của Thủ tướng, nên họ không thuộc diện được phép ra đường và không thể về quê.
Thông qua mạng xã hội, nhóm lao động này đã được Nguyễn Thị Thu Hồng giới thiệu có thể đưa người từ Hà Nội về quê ở Nghệ An với chi phí 1 triệu đồng một người.
Các lao động này đã cung cấp thông tin cá nhân cho Hồng để Hồng làm giả giấy đi đường, ghi những người này là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Sau đó Hồng chủ động thuê lái xe và hẹn đón các lao động để trở về quê Nghệ An.
Từ lời khai của tài xế và nhóm lao động trên, cơ quan công an đã triệu tập Nguyễn Thị Thu Hồng đến làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hồng khai nhận là kế toán tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà, là doanh nghiệp thuộc diện được phép hoạt động theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Lợi dụng điều này, Hồng đã lên mạng xã hội tìm những người lao động ngoại tỉnh có nhu cầu về quê để giúp họ làm giấy đi đường.
Để thu tiền với giá 1 triệu đồng một trường hợp.
Với phương thức và thủ đoạn như trên, từ ngày 15 tháng 8 cho đến thời điểm bị bắt, Hồng đã tổ chức thành công 3 chuyến xe chở 9 người từ Hà Nội về Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thu Hồng.
Để điều tra về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tiếp tục điều tra.